Đối tượng Nguyễn Danh Dũng là chủ tài khoản và quản trị điều hành kênh YouTube Thiên An TV, đăng tải video có tiêu đề xuyên tạc, bôi nhọ các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước và phát tán trên mạng Internet.
Kết quả điều tra ban đầu, Nguyễn Danh Dũng khai nhận khoảng tháng 10 năm 2015, đối tượng đã trực tiếp tạo lập và quản trị nhiều tài khoản trên mạng để đăng tải các video clip xuyên tạc, bịa đặt, bôi nhọ các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Thủ đoạn hoạt động của đối tượng là biên tập các video clip với lời bình và bài viết được Dũng thu thập từ các trang mạng phản động hoặc sử dụng các video clip được thu thập từ các trang mạng xã hội, sau đó biên tập lại nội dung, điều chỉnh lại giọng điệu, thay đổi các tiêu đề có nội dung xuyên tạc, bịa đặt, bôi nhọ các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước để gây sự chú ý, thu hút được nhiều lượt người xem.
Kết quả điều tra ban đầu xác định đối tượng đã đăng hơn 700 video clip.
Thu hút hàng triệu lượt người xem. Sau khi bị bắt thì em cảm thấy những cái việc làm của em là sai quy định pháp luật, là làm ảnh hưởng đến uy tín và của lãnh đạo nhà nước, làm mất.
Tin của người dân với lãnh đạo nhà nước. Trước đó, liên quan đến tin đồn thất thiệt về việc Việt Nam chuẩn bị đổi tiền gây hoang mang dư luận, ảnh hưởng đến đời sống và an ninh tiền tệ quốc gia.
Vào ngày 14 tháng 12, cơ quan chức năng Bộ Công an đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Xuân Long là quản trị của fanpage Vịt Bầu.
Thông qua fanpage, đối tượng này liên tục đăng các thông tin bịa đặt liên quan đến việc Việt Nam đổi tiền.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Xuân Long khai, trang Facebook Vịt Bầu do đối tượng nữ ở Mỹ có tên là Nguyễn Hằng tạo lập và quản trị từ năm 2000.
Tháng 9 năm 2016, Nguyễn Xuân Long được Nguyễn Hằng mời tham gia ban quản trị với vai trò quản trị viên để đăng tải và duyệt bài.
Nguyễn Xuân Long sử dụng Facebook Phong Tuấn và bí danh Mít tơ Đắc để đăng tải các bài viết trên trang Vịt Bầu.
Trung bình mỗi ngày 10 bài.
Do tự viết hoặc đăng lại từ các trang mạng phản động khác và từ các trang mạng chính thống nhưng kèm theo các bình luận xuyên tạc do Nguyễn Xuân Long bịa đặt.
Thông tin đăng tải trên trang Vịt Bầu với mục đích tạo sự rối loạn, bất ổn về kinh tế.
Từ đó gây bất ổn về chính trị để thay đổi thể chế chính trị ở Việt Nam.
Quá trình trao đổi thông tin trên mạng tháng 9 2016.
Tôi được một người nữ ở Mỹ tên Nguyễn Hằng mời làm biên tập viên cho Face Việt Bầu.
Ngày 30 tháng 11 năm 2016, tôi cóp nhặt thông tin từ nhiều nguồn, kể cả báo nhà nước và trang mạng lề trái chưa được kiểm chứng để viết bài.
Tin đồn như sau.
Việt Nam có thể sẽ có đổi tên và một số bài viết khác có nội dung xấu về chính trị.
Sau bài này đã có hàng ngàn lượt like, chia sẻ và bình luận.
Hậu quả gây ra rất nghiêm trọng, làm người dân ồ ạt rút tiền khỏi các ngân hàng để mua vàng và đô la dự trữ, ảnh hưởng đến sự điều hành của chính phủ.
Trong năm 2016, công an các đơn vị địa phương đã khám phá không ít vụ việc có liên quan đến hành vi phát tán thông tin có nội dung xấu trên không gian mạng, làm ảnh hưởng đến uy tín của tổ chức và cá nhân.
Có những cái hoạt động vi phạm như trên. Đấy, để làm sao đảm bảo được cái an ninh trật tự cho nó tốt. Đặc biệt là chúng ta phải có một cái niềm tin vào cái sự lãnh đạo của Đảng, đấy, và niềm tin vào chế độ, đấy, để đấu tranh với loại tội phạm này.
Để đấu tranh, phòng chống với những quan điểm xuyên tạc, bịa đặt, bên cạnh sự vào cuộc của các cơ quan chức năng thì người dân cần phải luôn ở thế chủ động, chủ động phản bác, chủ động cung cấp thông tin chính xác, kịp thời, chủ động làm chủ trận địa thông tin, nhất là các thông tin sai trái, quan điểm thù địch của các thế lực phản động trên mạng Internet hiện nay.
Vâng thưa quý vị, những vụ việc trên một lần nữa khẳng định.
Lực lượng công an luôn kiên quyết và đấu tranh tích cực hiệu quả, đồng thời xử lý nghiêm hành vi đối tượng có hành vi vi phạm pháp luật, đảm bảo tình hình an ninh trật tự đất nước.
Và đây cũng là lời cảnh báo với các đối tượng có hành vi làm ra, phát tán trên không gian mạng các thông tin phản động, xuyên tạc đường lối chính sách của Đảng và Nhà nước, xuyên tạc, bịa đặt, bôi nhọ, hạ uy tín lãnh đạo Đảng và Nhà nước.